Về tình hình Nga-Ukraine, Ukraine đang điều tra gần 26.000 trường hợp nghi ngờ tội phạm chiến tranh.
Kể từ khi Nga mở chiến dịch quân sự đặc biệt tại nước này, trong đó 135 người đã bị buộc tội.
Ông Yuri Bilousov, người đứng đầu bộ phận tội phạm chiến tranh của Văn phòng Tổng công tố Ukraine cho biết.
Trong số những người bị buộc tội, khoảng 15 người đang bị Ukraine giam giữ và 120 người còn lại vẫn được tự do.
Theo ông, 13 trường hợp đã được đệ trình lên tòa án và 7 bản án đã được ban hành.
Nếu nói về các trường hợp tội phạm chiến tranh, có gần 26.000 vụ, và chúng tôi có 135 cáo buộc.
Đó là sơ bộ, không phải là một vụ án đã được gửi đến tòa án, nhưng chúng tôi đã chính thức buộc tội họ.
Vào tháng 5, một người lính Nga 21 tuổi bị bắt đã trở thành người đầu tiên bị kết án.
Trong một phiên tòa xét xử tội ác chiến tranh ở Ukraine.
Từ chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga. Người này bị kết án tù chung thân vì giết một thường dân không vũ trang.